Yên Bái cũng là một trong những địa phương có dịch tả lợn châu Phi diễn biến phức tạp.
Tính đến ngày 11 tháng 7, dịch tả lợn châu Phi đã phát sinh tại 9 trên 9 huyện, thị xã, thành phố.
Tổng số lợn mắc bệnh, chết và tiêu hủy hơn 5.600 con với trọng lượng hơn 261 tấn.
Tỉnh đã thành lập 3 đoàn kiểm tra, đôn đốc thực hiện phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Kiểm tra, đánh giá kết quả hỗ trợ tiêm phòng gia súc trên địa bàn tỉnh.
Xác định rõ nguyên nhân và những bất cập trong thực hiện chính sách.
Hướng dẫn cụ thể nội dung hỗ trợ tiêm phòng sử dụng từ nguồn 30A đối với huyện Mù Cang Chải và huyện Trạm Tấu.
Để triển khai tiêm phòng bảo đảm hoàn thành kế hoạch.